Là Trịnh Thị Ngọc, Trần Quang Hiển đã triệu tập anh Thọ đến nhà để làm cho ra nhẽ. Khi anh Thọ đến thì bị Hiển, Tuấn, Quý, sau đó là Vạn, Dương dùng gậy cao su đánh nhiều nhát vào đầu và người anh Thọ. Trong khi anh Thọ bị đánh, Trịnh Thị Ngọc có mặt và chứng kiến sự việc nhưng không can ngăn. Đến 22 giờ cùng ngày, Hiển phát hiện anh Thọ đã chết. Sau khi bàn bạc, vào sáng hôm sau, Hiển thuê xe chở thi thể anh Thọ ném xuống đèo Daguri, xã Đa Mi, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận. Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Hồng Sơn và Nguyễn Đình Công, cùng trú tại thị trấn Quảng Phú, huyện Chư Mơ Ga để điều tra về hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền lên đến trên 19 tỷ đồng. Liên quan đến đường dây đánh bạc này, trước đó Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố bắt tạm giam đối với Bùi Đức Thành, trú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra, khoảng đầu tháng 6 năm 2019, biết Thành là đối tượng chuyên tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet nên Sơn và Công đã liên hệ đặt mua một tài khoản, mục đích là về tổ chức cá độ bóng đá cho các con bạc trên địa bàn.
Sau đó, Thành đồng ý bán cho hai đối tượng này một tài khoản trị giá 1.000 điểm tương ứng với số tiền 40 triệu đồng.
Sau khi có được tài khoản trên, các đối tượng đã tổ chức cá độ bóng đá với nhiều con bạc khác qua trang web bóng88.com.
Bước đầu, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ, từ đầu tháng 6 đến tháng 7 năm 2019, chỉ trong vòng một tháng, đường dây đánh bạc của Thành, Sơn và Công đã tổ chức cá độ bóng đá với các con bạc với số tiền giao dịch trên 19 tỷ đồng.
Hiện còn nhiều đối tượng liên quan đến đường dây đánh bạc này đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột điều tra làm rõ.
Liên tiếp trong những ngày gần đây, Công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ đã phát hiện thu giữ hàng trăm kg pháo nổ các loại được các đối tượng vận chuyển từ các tỉnh biên giới vào địa bàn tỉnh Phú Thọ để tiêu thụ.
Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 15 tháng 8, tại quốc lộ 2 thuộc địa bàn xã Yên Kiện, huyện Đoan Hùng.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Đoan Hùng đã kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 30E.
14058 do Dương Văn Hùng ở xã Minh Tiến, huyện Đoan Hùng điều khiển.
Phát hiện trên xe có 4 bao tải, bên trong chứa 114 hộp pháo loại 36 quả, trọng lượng trên 150 kg.
Được biết chủ của số pháo trên là Nguyễn Minh Sơn ở xã Tiêu Sơn, huyện Đoan Hùng.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận đã thuê xe taxi do Hùng lái lên Hà Giang để mua pháo, sau đó vận chuyển về Phú Thọ với mục đích cất giấu để bán kiếm lời.
Em lên Phố Bảng, Hà Giang, quen biết một người phụ nữ tên Hồng và mua của người phụ nữ này với số lượng 156 cân pháo, đem về Phú Thọ bán kiếm lời.
Trước đó ngày 9 tháng 8, Công an huyện Đoan Hùng đã phát hiện bắt giữ đối tượng Mai Văn Phú ở xã Ngọc Quan, huyện Đoan Hùng về hành vi vận chuyển trái phép trên 450 kg pháo nổ các loại.
Phú khai nhận được một người đàn ông tên Tâm thuê vận chuyển số pháo trên từ cửa khẩu Tà Lùng, tỉnh Cao Bằng về huyện Đoan Hùng với giá 3 triệu đồng.
Đáng chú ý, các đối tượng đã thuê xe ô tô tự lái, sau đó vận chuyển hàng lậu qua các cung đường ngõ ngách nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng. Anh Tâm thuê em 3 triệu một chuyến là chở hàng từ Cao Bằng về Đoan Hùng. Khi lên đến Cao Bằng rồi thì em mới biết là anh Tâm mới nói cho em biết đấy là chở pháo. Lúc đấy lên đến nơi rồi thì em nghĩ là bảo nơi thì cố chở đấy một ít về để kiếm tiền xăng tiền dầu.
Mặc dù vẫn biết mua bán, vận chuyển pháo nổ là hành vi vi phạm pháp luật, nhưng vì lợi nhuận nên vẫn có nhiều đối tượng hám lợi, bất chấp luật pháp để thực hiện hành vi phạm tội.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng cũng thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động, thủ đoạn mánh khóe.
Nhưng với tinh thần quyết tâm đấu tranh với tội phạm, lực lượng công an huyện Đoan Hùng đã chủ động nắm chắc tình hình, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Thị Lan, 58 tuổi, ở xã Hòa Tiến, huyện Yên Phong. Trước đó trên mạng xã hội có bài viết xuất hiện đinh tặc trên quốc lộ 18, Nội Bài Bắc Ninh gây xôn xao dư luận.
Qua giả soát, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh phát hiện trên quốc lộ 18 thuộc địa phận thôn Yên Vĩ, xã Hòa Tiến, huyện Yên Phong có hiện tượng nhiều người tham gia giao thông bị thủng xăm.
Quá trình điều tra, đơn vị đã làm rõ Trần Thị Lan đã giải đinh trên tuyến đường này nhằm mục đích trục lợi. Lực lượng chữa cháy tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa khống chế vụ cháy rừng thứ hai liên tiếp xảy ra trong vòng 24 giờ qua tại khu vực rừng đặc dụng ở độn Bôn, núi Ngũ Phong, tiểu khu 91, phường An Tây. Vào khoảng 16 giờ ngày 16 tháng 8, người dân
Lại thêm một cơ sở có hành vi in ấn sách lậu vừa bị cơ quan chức năng phát hiện.
Khi tiến hành kiểm tra đột xuất một cơ sở in ấn tại địa chỉ số 5 phố Tân Phong, phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm.
Đội quản lý thị trường số 28 Cục Quản lý thị trường Hà Nội và Công an quận Bắc Từ Liêm đã phát hiện cơ sở kinh doanh này có hành vi in ấn gần 200 đầu sách và hàng trăm đĩa CD.
Chủ cơ sở không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ nào liên quan đến hợp đồng in ấn này.
Cơ sở sản xuất sách lậu mang tên Công ty Sản xuất Thương mại và Dịch vụ Huy Dương do Nguyễn Văn Huy, thường trú tại Phú Xuyên, Hà Nội làm chủ kinh doanh.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng quản lý thị trường đã thu giữ gần 200 đầu sách các loại với gần 10 vạn cuốn sách đã in thành phẩm và hàng trăm chiếc đĩa CD.
Cơ sở không xuất trình được bất cứ một loại chứng tử, hóa đơn nào liên quan đến việc in ấn, nhân bản sách.
Tại khu vực xưởng sản xuất, lực lượng chức năng cũng thu giữ nhiều thiết bị phục vụ hoạt động in ấn.
Và 20 máy in. Một là cơ sở có đăng ký kinh doanh, nhưng qua kiểm tra trên này thì hiện nay cơ sở.
Xuất trình được cho chúng tôi cái giấy phép cái mở cái địa điểm kinh doanh mới theo quy định của luật doanh nghiệp. Thế qua kiểm tra thực tế thì hiện nay cơ sở chưa xuất trình được bất cứ một cái loại hóa đơn chứng từ nào hay hợp đồng in ấn nào đối với lô hàng sách, nó có loại sách đang in ấn của nhân bản tại đây. Trong số 200 đầu sách bị thu giữ, có 2/3 là sách tiếng Nhật, số còn lại là sách giáo trình.
Từ điển, truyện, tiểu thuyết.
Các cuốn sách tiếng nước ngoài do đơn vị tự in, tự xuất bản mà không ghi nhà xuất bản.
Chỉ một số ít sách Việt Nam có ghi nhà xuất bản. Chúng tôi sẽ phối kết hợp với các cơ quan, các đầu sách có số in lưu chiểu của các cơ quan, những đơn vị được phép để xem xét người ta thuê in ấn ở đây không. Thì hiện nay chưa xuất hiện cái hợp đồng đó. Chất lượng bên trong có đúng theo cái quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo hay không?
Sách lậu, nếu là sách lậu in nhân bản không đảm bảo tính hợp pháp thì buộc phải tiêu hủy. Sau quá trình kiểm tra làm rõ, nếu khẳng định được đây là số sách lậu thì hệ lụy sẽ là không nhỏ.
Ảnh hưởng trực tiếp đến các nhà in ấn chính thống cũng như nhiều vấn đề về chất lượng sách khi đưa ra thị trường.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy hoạt động in ấn lậu các loại sách, giáo trình đang tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng tăng cường kiểm tra, giám sát, không để những ấn phẩm lậu gây ảnh hưởng đến hoạt động in ấn chính thống.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Hy, xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Là đối tượng Đỗ Ngọc Hà, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông, xã Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, Công an huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Quyền, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại xóm 8, xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.